Nhận chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Hai tài xế Tô Ngọc Vũ Duy, chú tỉnh Long An và Nguyễn Quách Nguyện, chú tại An Giang.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng, tháng 1 năm 2021, Duy rủ Nguyện lái hai ô tô ra Hà Nội để đón khách.
Khi đi đến cao tốc Hà Nội Ninh Bình thì có một người nhờ Duy chở 5 người Trung Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá 5 triệu đồng một người.
Duy đưa ba người qua xe của Nguyện, còn Duy chở hai người.
Trên đường về tp hcm, cả hai bị tổ công tác lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng kiểm tra phát hiện.
Tại phiên xét xử, Duy còn khai vào tháng 11 năm 2020 đã hai lần chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Với giá 22 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Tô Ngọc Vũ Duy 4 năm tù và Nguyễn Quách Nguyện 3 năm tù.
Cùng về tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.